Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên.
Kính thưa quý vị, Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết tiếp tục tạm giữ Nguyễn Thị Ngọc Dung, 39 tuổi.
Ngụ quận 12 tp hcm để điều tra về hành vi giết người và cướp tài sản.
Cơ quan công an đồng thời tạm giữ chồng của đối tượng này do có liên quan vụ việc.
Trong quá trình lấy lời khai nghi phạm Nguyễn Thị Ngọc Dung, kẻ sát hại cô gái buôn bán rau.
Ở chợ đầu mối nông sản Thủ Đức, công an xác định chồng của nghi phạm có liên quan đến vụ việc.
Nên đã ra quyết định tạm giữ người này.
Tại cơ quan điều tra, chồng nghi phạm cho biết sau khi xảy ra vụ việc, người vợ về nhà có kể lại.
Tuy nhiên, biết vợ gây án nhưng người đàn ông này đã không khuyên ngăn vợ đi đầu thú.
Người chồng còn mang bộ đồ dính máu đi tẩm xăng đốt.
Tuy nhiên do say rượu, người này đã bị bỏng ở chân trong khi đốt phi tang bộ đồ.